Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên vừa mở phiên xét xử sơ thẩm hình sự 9 bị cáo trong vụ án giết người cố ý gây thương tích.
Xảy ra tại quán cà phê Coco, phường 3, thành phố Tuy Hòa vào đầu tháng 9 năm ngoái.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn tình cảm nên tối mùng 4 tháng 9 năm 2020, Nguyễn Bá Thiện cùng với Lê Văn Tiên, Nguyễn Duy Quốc.
Xảy ra xô xát với nhóm của Nguyễn Tùng Lâm, chú tại huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Trong lúc ẩu đả, Thiện rút dao đâm Nguyễn Tùng Lâm tử vong và làm một người khác trong nhóm của Lâm bị thương.
Sáu bị cáo khác mặc dù biết rõ Thiện đâm chết Nguyễn Tùng Lâm nhưng không tố giác.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Bá Thiện 20 năm 9 tháng tù giam về tội giết người và cố ý gây thương tích.
Cùng với tội cố ý gây thương tích, bị cáo Lê Văn Tiên và Nguyễn Duy Quốc bị tuyên phạt mỗi bị cáo 9 tháng tù giam.
9 tháng tù giam là tổng hình phạt cho 6 bị cáo còn lại về tội che giấu tội phạm và tội không tố giác tội phạm.
Ngoài án phạt tù, các bị cáo còn phải liên đới trách nhiệm bồi thường thiệt hại cho gia đình nạn nhân và chủ quán cà phê nơi xảy ra vụ án với tổng số tiền gần 370 triệu đồng.
Liên quan đến vụ án tham ô tài sản xảy ra tại cảng hàng không quốc tế Phú Bài, đến nay cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã khởi tố 6 bị can. Trong.
Đó bắt tạm giam 5 bị can và áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can Phùng Tuấn Dương.
Mở rộng điều tra vụ án, ngày 19 tháng 11, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế tiếp tục khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Văn Hiền, giám đốc công ty cổ phần Phú Hoàng Thịnh Taxi Vàng chi nhánh Thừa Thiên Huế và Nguyễn Tiến Đường, giám đốc công ty taxi TC Huế.
Khám xét nơi ở và nơi làm việc của hai đối tượng này, cơ quan an ninh điều tra thu giữ các tài liệu vật chứng liên quan.
Theo điều tra, từ tháng 10 năm 2017 đến ngày 8 tháng 1 năm 2021.
Trong quá trình quản lý điều hành khai thác cảng hàng không quốc tế Phú Bài.
Các đối tượng Trần Xuân Long, Chánh văn phòng Cảng hàng không quốc tế Phú Bài, Đỗ Chí Thành, giám đốc và Lê Văn Lộc, phó giám đốc Cảng hàng không quốc tế Phú Bài.
Cùng với Phùng Tuấn Dương, Phó Giám đốc Cảng hàng không quốc tế Phú Bài đã cùng nhau lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Nhượng quyền khai thác đối với dịch vụ vận tải khách bằng taxi tại cảng cho hai công ty nói trên.
Tổng số tiền các đối tượng chiếm đoạt là hơn 5 tỷ đồng.
Ổ nhóm tín dụng đen phức tạp trên địa bàn các xã vùng biên của huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa vừa bị công an huyện Hậu Lộc triệt xóa.
Cầm đầu đường dây này là Trịnh Anh Xuân, sinh năm 1987 ở thị trấn Hậu Lộc.
Ngoài Trịnh Anh Xuân, năm đối tượng khác bị bắt gồm Trương Minh Đăng, Trần Cao Hải, Trần Văn Cấp, Lê Ngọc Nam tức Nam Trột và Phạm Văn Dũng tức Dũng Khoan.
Vào khoảng tháng 5 năm ngoái, các đối tượng đã cùng nhau góp vốn mở cửa hàng mua bán xe ô tô và tư vấn tài chính cầm cố tài sản, thực chất để núp bóng hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng.
Trịnh Anh Xuân yêu cầu người vay phải viết giấy vay tiền, không ghi lãi suất mà thỏa thuận bằng hình thức tín chấp để người vay ký, nhận hoặc điểm chỉ.
Khi người vay không trả nợ đúng hạn, các đối tượng sẽ đăng tải lên mạng xã hội nhằm hạ uy tín, uy hiếp gia đình, người thân của người vay.
Với mức lãi suất cắt cổ 194%, Trịnh Anh Xuân đã cho nhiều cá nhân trên địa bàn các xã vùng biển của huyện Hậu Lộc vay tiền, qua đó thu lợi bất chính số tiền lên tới hàng trăm triệu đồng.
Công an tỉnh Điện Biên vừa triệt phá một vụ án vận chuyển mua bán trái phép chân ma túy, bắt giữ một đối tượng và thu lượng lớn ma túy.
Cụ thể là tiến hành kiểm tra xe vận tải hành khách biển kiểm soát 27B 00163 chạy tuyến Điện Biên Hà Nội.
Lực lượng chức năng bắt quả tang Tòng Văn Dính, chú tại tỉnh Điện Biên, có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại chỗ lực lượng công an đã thu giữ 3 bánh heroin và 3 túi ni lông, bên trong có chứa 3 kg ma túy đá.
Tòng Văn Dính khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng không rõ danh tính, đang trên đường đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Còn tại tỉnh Thanh Hóa, lực lượng chức năng vừa bắt quả tang 17 người bao gồm 9 nữ và 8 nam đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke Galaxy.
Ở thôn Diễm Thượng 2, xã Định Liên, huyện Yên Định do Lê Bá Cường làm chủ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 3 viên ma túy tổng hợp dạng kẹo, một đầu thu camera cùng nhiều công cụ, đồ vật, tài sản liên quan đến việc sử dụng trái phép chân ma túy.
Kiểm tra nhanh, các đối tượng đều dương tính với ma túy.
Theo điều tra ban đầu, đối tượng đứng ra tổ chức sử dụng ma túy là Trịnh Huỳnh Phong, sinh năm 1994, ở xã Trường Xuân, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Còn tại Lào Cai, 6 đối tượng đang có hành vi tàng trữ, mua bán, vận chuyển trái phép pháo nổ và thuốc lá lậu vừa bị Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an bắt quả tang.
Sáu đối tượng gồm Nguyễn Đình Kiên, Hà Minh Hải, Lý Văn Ba, Hoàng Văn Cao, Lò Sành Dìn, Đặng Văn Nam.
Tại thời điểm đột kích, lực lượng chức năng đã phát hiện 6 đối tượng trên đang bốc rỡ số hàng gồm 29 thùng cắt tông chứa tổng trọng lượng gần 500 kg pháo nổ.
Hơn 380 cây thuốc lá các nhãn hiệu.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận được một người đàn ông không quen biết đặt hàng.
Nên Hải đã liên hệ với một số chủ hàng bên phía Trung Quốc đặt mua pháo và thuốc lá, sau đó thuê người vận chuyển về Lào Cai.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An vừa phá chuyên án đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề, cá độ bóng đá qua mạng với số tiền giao dịch hơn 100 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây này là những đối tượng có họ hàng với nhau và dùng rất nhiều thủ đoạn tinh vi để đối phó với cơ quan chức năng.
Đây là những căn nhà kiên cố của các đối tượng cầm đầu đường dây đánh bạc tại phường Quang Tiến, thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Mỗi nhà lắp rất nhiều camera để quan sát cả dãy phố.
Hễ có động tĩnh thì bên trong đồng bọn lập tức tẩu tán tăng vật.
Để đột kích, bắt giữ các đối tượng và vật chứng liên quan.
Ban chuyên án đã phải sử dụng nhiều phương tiện để phá khóa và cửa sắt.
các nhà lắp kiên cố
các nhà lắp kiên cố
Cầm đầu đường dây này là Vũ Thị Mai Phương, sinh năm 1970.
Trú tại phường Quang Tiến, thị xã Thái Hòa và một số đối tượng có quan hệ họ hàng huyết thống với Phương.
Trong quá trình phạm tội, các đối tượng thường xuyên khóa kín cửa ở trong nhà và giao dịch hoàn toàn bằng điện thoại.
Chiều đến thì em ở nhà rồi là họ.
Chuyển số sang cho em.
Em có số đến thì em lại chuyển lại cho chủ ạ.
Hình thức chi trả thì chủ họ cho em một cái tài khoản màu đỏ.
Thì bữa như tài khoản thì mai tài khoản khác thì em lại.
Là Viettel bán lại cho họ.
Để phá chuyên án đảm bảo an toàn, thu giữ đầy đủ tăng vật.
Công an thị xã Thái Hòa đã phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Nghệ An và nhiều lực lượng khác.
Để đồng loạt triển khai bắt giữ và khám xét tại 11.
Điểm trên địa bàn và các huyện, thành thị lân cận.
Mặc dù là có một số đối tượng chống đối.
Tuy nhiên dưới sự chỉ đạo của các đồng chí ban đốc.
Sự phối hợp nhịp nhàng giữa các đơn vị.
Sự chuẩn bị kỹ càng, đặc biệt là sự cương quyết.
Cho nên là bắt giữ thành công.
Đến ngày 19 tháng 11, ban chuyên án đã bắt giữ 13 đối tượng.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn, thu giữ hơn 240 triệu đồng tiền mặt.
40 điện thoại, 15 thẻ ATM, hai gói ma túy dạng cỏ.
Bước đầu ban chuyên án xác minh chỉ trong hơn 2 tháng gần đây.
Số tiền giao dịch của đường dây đánh bạc này là hơn 100 tỷ đồng.
Hiện công an thị xã Thái Hòa đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình tiếp tục phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử bị cáo Nguyễn Xuân Đường, tức Đường Nhuệ.
Sinh năm 1971, trú tại phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Cùng đồng phạm bị truy tố về tội cưỡng đoạt tài sản.
Trong vụ ăn chặn tiền hỏa táng của một số đơn vị trên địa bàn tỉnh Thái Bình.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, cáo trạng truy tố vợ chồng Đường Nhuệ.
Cùng năm bị cáo khác là đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Trong vụ án này, bị cáo Đường là người khởi xướng, chủ mưu cầm đầu trong vụ án.
Bị cáo Ninh Đức Lợi là người tích cực giúp Đường trong việc cưỡng đoạt tài sản.
Hội đồng xét xử sơ thẩm tuyên phạt Nguyễn Xuân Đường 15 năm tù, phạt 10 triệu đồng.
Ninh Đức Lợi 13 năm tù, Phạm Văn Úy 13 năm tù.
Tổng hợp các bản án trước của bị cáo, buộc Úy chấp hành bản án 30 năm tù.
Nguyễn Khắc Ninh 12 năm tù, Bùi Mạnh Tiến 12 năm tù, Quách Việt Cường 8 năm tù.
Nguyễn Thị Dương 8 năm tù.
Tổng hợp với các bản án trước của bị cáo này, buộc Dương chấp hành bản án 12 năm 6 tháng tù.
Hội đồng xét xử quyết định tiếp tục kê biên các thửa đất của vợ chồng Đường Nhuệ ở Thái Bình.
Để đảm bảo quyền lợi cho các bị hại.
Với đặc thù biên giới giáp với nước bạn Trung Quốc là 132,8 km, địa hình đồng bằng, rừng.
Các lối mở và 14 cửa khẩu, điểm thông quan là điều kiện thuận lợi để đối tượng hoạt động mua bán.
Vận chuyển ma túy, lợi dụng địa bàn Quảng Ninh để hoạt động.
Tuy nhiên, thời gian qua, các lực lượng chức năng chủ chốt là cảnh sát phòng chống ma túy.
Luôn tăng cường các biện pháp đấu tranh ngăn chặn với tội phạm này.
Bước đầu đã có những chuyển biến rõ rệt, ghi nhận của phóng viên thời sự tại địa bàn biên giới Móng Cái.
Các tổ trinh sát thực hiện tuần tra mật phục dọc biên giới.
Tội phạm ma túy tập trung tại khu vực giáp ranh, nơi có các tuyến đường mòn lối mở dễ dàng qua lại.
Đối tượng chủ yếu là người Việt Nam được thuê để vận chuyển.
Tội phạm ma túy luôn manh động, sẵn sàng chống trả khi bị phát hiện.
Đòi hỏi các lực lượng phối hợp bắt giữ phải xây dựng các phương án, hành động nhanh, dứt khoát để tóm gọn. Trong quá trình bắt giữ thì có nhiều đối tượng là chống trả quyết liệt, cắn xé hoặc.
Thời gian qua, dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Lực lượng chức năng siết chặt các biện pháp quản lý, kiểm soát dịch bệnh, tăng cường tuần tra.
Vì vậy, hoạt động mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy trên địa bàn biên giới Móng Cái giảm so với cùng kỳ năm ngoái.
Không xảy ra các vụ mua bán, vận chuyển ma túy với số lượng lớn.
Chủ yếu là các hành vi tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Em mua ma túy thì có những loại ma túy là đá với cỏ.
Em mua ma túy thì có lúc.
Người ta bán cho mình rẻ.
Có lúc thì người ta lại không bán, người ta lại bảo là không có, không làm gì cả.
Không để mình vì mình không, họ không quen ấy.
Thì phải nhờ phải là đúng thằng người ta họ biết thì thằng ấy đi mua mới được.
Giá của nó đá thì chứ hai.
Trước tình hình tội phạm ma túy khu vực.
Biên giới Việt Trung vẫn còn diễn biến phức tạp.
Trong thời gian tới, các lực lượng chức năng trên địa bàn thành phố Móng Cái sẽ phối hợp thông tin chặt chẽ.
Đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả tội phạm ma túy xuyên quốc gia.
Không để tội phạm lợi dụng địa bàn là nơi trung chuyển ma túy đi các nước.
Một chiếc ô tô chở bốn người bất ngờ lao xuống đèo Mã Pì Lèng.
Khiến ba người tử vong, một người còn lại bị thương.
Vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra vào khoảng 23 giờ đêm qua ngày 18 tháng 11.
tại km một trăm năm mươi tám chín mươi
158 90 thuộc địa phận thôn Mã Pì Lèng, xã Pả Vi, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 23 giờ đêm qua.
Chiếc xe Kia Morning 4 chỗ ngồi di chuyển trên đèo Mã Pì Lèng.
Theo hướng từ Đồng Văn sang Mèo Vạc.
Khi đến đoạn gần điểm dừng chân ngắm cảnh Panorama.
Đã bị lao xuống vực khiến ba người chết và một người bị thương nặng.
Nạn nhân gồm Lâu Thị My sinh năm một nghìn chín trăm.
bế ngọc đại sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Ở thị trấn Đồng Văn, Hà Giang.
nguyễn văn dũng sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Quê ở thị trấn Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Người bị thương nặng đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Văn là Nguyễn Văn Hiệp.
Ở tổ 1 thị trấn Đồng Văn.
Các cơ quan chức năng tỉnh Hà Giang và huyện Mèo Vạc.
Đang khẩn trương làm rõ nguyên nhân và khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Những ngày qua, huyện Madarak, tỉnh Đắk Lắk xuất hiện mưa to kéo dài trên diện rộng.
Khiến nhiều khu vực bị ngập sâu.
Cán bộ chiến sĩ công an huyện Madarak phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đã hỗ trợ người dân ra khỏi vùng trũng thấp, di chuyển tài sản đến nơi an toàn.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an chiều qua cho biết đã khởi tố tạm giam Đỗ Ngọc Hà.
Tên gọi khác là Hà Miên, sinh năm 1988.
bốn, trú tại quận Long Biên, Hà.
Nội và Bùi Hoàng Sơn, sinh năm 1988, trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Về hành vi tổ chức đánh bạc.
Một đối tượng khác bị khởi tố về hành vi đánh bạc, riêng Đào Thị Thanh Thủy là vợ của Hà Miên.
Cơ quan công an cũng đã khởi tố nhưng cho tại ngoại do đang nuôi con nhỏ, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, Cục Cảnh sát Hình sự đã phát hiện đường dây tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc trên mạng internet có quy mô lớn của Hà và Sơn.
Căn cứ tài liệu thu thập được, ngày 28 tháng 10, Cục Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp với một số đơn vị.
Nghiệp vụ của Bộ Công an và công an các địa phương liên quan tiến hành triệu tập, khám xét khẩn cấp.
Các đối tượng trong chuyên án bước đầu làm rõ khoảng tháng 12 năm 2020, Đỗ Ngọc Hà và Bùi Hoàng Sơn.
Nghiên cứu cách tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng internet thông qua game bài, sử dụng điện tử.
Quy đổi ra tiền euro để đánh bạc. Các con bạc sử dụng tiền điện tử kỹ thuật số đặt cược.
Tại trang web do Hà và Sơn lập ra để sát phạt. Để thu hút người chơi bạc, nhóm của Hà còn tổ chức.
Sự kiện đăng tải lên mạng xã hội, YouTube và mời mọi người tham gia dưới dạng đầu tư tài chính.
Theo Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, tổng số tiền đặt cược trên hệ thống là hơn 1,1 tỷ euro.
Tương đương với khoảng 30.000 tỷ đồng. Quá trình khám xét, cơ quan điều tra đã thu giữ 12 xe ô tô.
Máy tính, hơn 1,7 tỷ đồng.
Vận chuyển 24 kg ma túy đá từ Campuchia vào Việt Nam.
Hai đối tượng đã bị đồn biên phòng Bình Hiệp, bộ đội biên phòng tỉnh Long An.
Phối hợp với đoàn đặc nhiệm biên phòng miền Nam, lực lượng hải quan cửa khẩu và công an thị xã Kiến Tường phát hiện bắt giữ.
Đêm ngày 11 tháng 11, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại khu vực bãi đậu dành cho xe chở hàng nhập khẩu.
Từ Campuchia vào Việt Nam, tổ công tác của các lực lượng đã phát hiện ô tô tải loại 3,5 tấn.
Biển kiểm soát 3D 3295 Phnom Penh, Campuchia, chở xoài nhập khẩu từ Campuchia sang Việt Nam.
Đang bốc rỡ hàng hóa có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 30 bọc ni lông nghi chứa ma túy.
Được giấu trong các thùng đựng xoài nên đã yêu cầu cả tài xế và phụ xe đưa toàn bộ số hàng nói trên.
Về đồn biên phòng để làm rõ.
Tại cơ quan chức năng, hai đối tượng là Sok Nathita sinh năm 1984 và Chap Dane sinh năm 1995.
Trú tại Kandan, Campuchia đã khai nhận toàn bộ 30 bọc ni lông có tổng trọng lượng 24 kg đều là ma túy đá.
Hiện vụ việc đang được các lực lượng chức năng điều tra làm rõ để xử lý.
Cũng liên quan đến ma túy, một đối tượng vận chuyển 18.000 viên ma túy tổng hợp vừa bị công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Cụ thể là ngày 11 tháng 11 tại khu vực xã Hữu Kiệm, huyện Kỳ Sơn, lực lượng công an đã phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt quả tang Kha Thị Bảng, trú tại Hữu Kiệm, thu giữ 18 viên ma túy tổng hợp.
Đây là chuyên án được các lực lượng tổ chức theo dõi, điều tra trong 2 tháng gần đây.
Công an huyện Kỳ Sơn đã ra quyết định tạm giữ đối tượng Bảng và tiếp tục phối hợp điều tra mở rộng chuyên án.
Cùng với tội danh chống người thi hành công vụ, Công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thành Luân, chú xã Hòa Định Đông, huyện Phú Hòa.
Trước đó vào cuối tháng 10 vừa qua, tổ kiểm tra trật tự liên ngành của Ủy ban nhân dân phường 4, thành phố Tuy Hòa.
Tiến hành xử lý một tiểu thương đang bày bán thịt lợn dưới lòng đường Ngô Quyền, phường 4, vi phạm trật tự đô thị.
Mặc dù không liên quan đến vụ việc trên, nhưng Nguyễn Thành Luân vẫn chạy đến xô đẩy và cầm một con dao lớn tiếng.
Đe dọa lực lượng làm nhiệm vụ. Ngay sau đó, lực lượng làm nhiệm vụ đã tiến hành khống chế, lập biên bản.
Bắt người phạm tội quả tang đối với Nguyễn Thành Luân.
Một vụ cháy vừa xảy ra vào dạng sáng ngày hôm nay tại chợ Đức Liễu, xã Đức Liễu, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Sau tiếng nổ lớn, ngọn lửa thiêu rụi gần như hoàn toàn nhà sách Thái Khang, ước thiệt hại nặng nề.
Khoảng 3 giờ rạng sáng cùng ngày, một số người dân sống trong khu vực chợ Đức Liễu bất ngờ nghe tiếng nổ lớn.
Phát ra từ nhà sách Thái Khang nằm trong khuôn viên chợ Đức Liễu thuộc xã Đức Liễu.
Khi người dân chạy ra ngoài thì phát hiện lửa bắt đầu bốc cháy từ phía trong nhà sách trên cửa cuốn.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước điều động xe chuyên dụng.
Cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phối hợp với lực lượng chức năng khống chế ngọn lửa.
Tại hiện trường, sau hơn một tiếng đồng hồ cố gắng khống chế ngọn lửa, đồng thời không cho lan sang khu vực khác.
Đến 4 giờ 30 phút sáng cùng ngày, lực lượng chức năng đã dập tắt hoàn toàn ngọn lửa.
Tuy nhiên, ngọn lửa đã kịp thời thiêu rụi gần như hoàn toàn các tài sản trong nhà sách khai thác.
Trong nhà sách Thái Khang. Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường, điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum đã bắt giữ một nam học sinh lớp 11 trường Trung học phổ thông Ngô Mây.
Thuộc thành phố Con Tum để điều tra làm rõ về hành vi giết người mà nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn tình cảm.
Theo thông tin ban đầu, vì thấy.
Võ Xuân Huy nhắn tin thân mật với người yêu của mình nên Trần Văn Chí, chú thành phố Con Tum đã bực tức.
và hẹn gặp Huy để giải quyết mâu thuẫn nhưng Huy không ra.
Đến trưa ngày 10 tháng 11, Huy đang trên đường đi học về thì bị bốn thanh niên gồm Trần Văn Trí cùng với ba thanh niên khác.
Cùng chú tại xã Crong, thành phố Con Tum chặn lại.
Lúc này Trí đã dùng mũ bảo hiểm đánh liên tiếp nhiều lần vào đầu của Huy, làm vỡ mũ bảo hiểm.
Ngay sau đó để phản kháng lại, Huy đã lấy con dao bấm trong túi áo ra, đâm một nhát ngay ngực của Trí.
Rồi bỏ chạy. Hậu quả Trần Văn Trí tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Được biết thì ba đối tượng đi cùng Trí đang bị công an huyện Sa Thầy điều tra trong một vụ cố ý gây thương tích xảy ra trên địa bàn.